Trước kia thì chúng ta thấy là thường là 50 60 tuổi giống như là Phó giáo sư tiến sĩ Kiều Đình Hùng vừa nói.
Tuy nhiên là cái thời gian gần đây là cả những cái bạn trẻ hai mươi mấy tuổi, 30 tuổi.
Cũng xin được chia sẻ thêm với quý vị rằng là bản thân Việt Tú thôi cũng có một vài người bạn.
Độ tuổi còn rất là trẻ nhưng mà lại bảo rằng là phải đi chữa trị về cột sống.
Phải đi chữa trị về xương đầu gối, khớp đầu gối như thế nào.
Mà cũng rất là thắc mắc là tại làm sao trẻ như vậy thì lại có những cái bệnh lý như thế.
Bây giờ đây thì Tú lại muốn hỏi đến thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Thanh Huyền ạ.
Hiện nay thì tại khoa phục hồi chức năng của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Thì các bác sĩ có tiếp nhận và điều trị cho nhiều trường hợp bệnh nhân mắc các bệnh lý về thoái hóa khớp hay cột sống hay không?
Cái tỷ lệ bệnh nhân nhập viện thì có gì đáng chú ý về cơ cấu tuổi này, nghề nghiệp hay là giới tính không ạ?
Tức là nó có phân vùng đặc biệt về cái đối tượng nào không ạ?
Trước hết là xin kính chào các quý độc giả. Tại khoa phục hồi chức năng của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.

Chúng tôi tiếp nhận một ngày trung bình khoảng từ 50 đến 60 bệnh nhân.
Tiếp nhận và điều trị phục hồi chức năng cho khoảng từ 50 đến 60 bệnh nhân.
Thì hầu hết trong số đó là bệnh nhân có các vấn đề về cơ xương khớp.
Bao gồm cả thoái hóa cột sống và các khớp khác.
Theo dõi trong thời gian gần đây thì về cái cơ cấu về tuổi thì cũng giống như là Phó Giáo sư Hùng vừa chia sẻ.
Chúng tôi gặp rất là nhiều các đối tượng bệnh nhân là những người trẻ tuổi.
Thậm chí là.
Khoảng từ 30 đến 40% số bệnh nhân của chúng tôi là những người trẻ tuổi.
Với cái lứa tuổi từ 30 đến 40, 45 tuổi.
Cá biệt có những trường hợp mà chúng tôi cũng gặp các cái cháu hãng còn lứa tuổi học đường.
Và các đối tượng học sinh sinh viên.
Thì cũng gặp với một tỷ lệ rất là cao.
Tôi nghĩ rằng là về có lẽ nó có liên quan nhiều đến các cái tư thế khi mình ngồi làm việc.
Đến các cái điều kiện khi mình lao động.
Và đặc biệt là cái chế độ vận động.
Thì cũng là một trong các nguyên nhân.
Mà làm cho cái tỷ lệ về lứa tuổi.
Là gặp lứa tuổi trẻ ngày càng nhiều.
Về cơ cấu nam và nữ.
Thì theo y văn thì thoái hóa cột sống và khớp.
Thì thường gặp ở nữ.
Nhưng mà gần đây thì tôi thấy rằng.
Qua cái kinh nghiệm thực tế lâm sàng mà chúng tôi thăm khám.
Thì gặp đồng đều ở giữa cả hai giới.
Cả nam và nữ đều như nhau.
Vâng, như vậy là chia đều.
Cho cả nam cả nữ giới.
Chứ không phân biệt và phân vùng vào đối tượng nào, đúng không ạ?